Hôm nay, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng Lê Thanh Hùng.
Sinh năm 1969, bị truy nã về hành vi giả danh đại tá quân đội để môi giới hối lộ và chạy giấy phép các dự án.
Năm 2011, Hùng đã mua quân phục quân hàm cấp bậc trung tá, giả danh là trung tá trong đoàn đặc công 28 Bộ Tư lệnh đặc công.
Nên quen biết nhiều cơ quan có thẩm quyền để thực hiện hành vi môi giới, chạy hai giấy phép kinh doanh karaoke giả nhưng không thành.
Và bị phát hiện truy nã vào ngày 8 tháng 1 năm 2013. Đối tượng này đã lẫn trốn tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Ngoài ra, Hùng còn có một mẫu thẻ chứng minh sĩ quan tên Lê Viết Thông, gắn hình mình để làm giả thẻ và mua quân phục quân hàm cấp bậc đại tá.
Sau đó Hùng đã đến tỉnh Bình Thuận, xưng là đại tá Cục Tài chính Bộ Quốc phòng, xin cấp 100 hectare đất để trồng thanh long xuất khẩu.
Sau một thời gian đặt nghi vấn và theo dõi, tháng 3 năm 2015, các cơ quan chức năng xác định Lê Viết Thông chính là đối tượng Lê Thanh Hùng.
Đang bị truy nã và tiến hành vây bắt khi đối tượng đang ở nhà người vợ tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.